Năm nay, nông dân làng hoa Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đã trồng khoảng 100 hectare hoa cảnh các loại.
Để phục vụ thị trường Tết Nguyên đán Canh Tý hai nghìn hai mươi.
Dự kiến địa phương sẽ cung ứng từ 2,5 đến 3 triệu giỏ hoa, phổ biến nhất là các loại cúc.
Cát tường, vạn thọ, dạ yến thảo, hồng, ly.
Để bảo đảm hoa Tết theo đúng kế hoạch, Phòng Kinh tế thành phố Sa Đéc và các đơn vị liên quan.
Thường xuyên theo dõi tình hình dịch bệnh, khuyến cáo nông dân sử dụng thuốc bảo vệ thực vật hợp lý.
Để giảm chi phí sản xuất, bảo đảm an toàn chất lượng, đồng thời tổ chức các buổi tập huấn.
Hội thảo để hỗ trợ nông dân cập nhật tiến bộ khoa học kỹ thuật cho bà con trồng hoa.